Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa ban hành hướng dẫn tạm thời các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp.
Theo đó, người tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19, F1 vẫn được đi làm nếu tiêm đủ vaccine.
Không có biểu hiện xét nghiệm lần một âm tính.
Theo đó, các cơ sở thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả trường hợp.
Người lao động có biểu hiện nghi ngờ mắc COVID-19 như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Đối với xét nghiệm tầm soát định kỳ do các cơ sở sản xuất kinh doanh doanh nghiệp tự quyết định.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp được tuyển dụng không hạn chế lao động ngoại tỉnh.
Trường hợp người đã được tiêm đủ mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc người đã được điều trị khỏi covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng, không phải cách ly y tế, thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Các trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Cơ sở sản xuất, doanh nghiệp đăng ký với trung tâm y tế các khu công nghiệp.
Trung tâm y tế huyện thành phố trên địa bàn để thực hiện tiêm đủ mũi vaccine.
Đối với các trường hợp F, các cơ sở sản xuất doanh nghiệp phải bố trí một khu cách ly tạm thời.
Khi phát hiện có F, cơ sở sản xuất doanh nghiệp phải báo ngay cho trung tâm y tế khu công nghiệp.
Hoặc trung tâm y tế huyện thành phố trên địa bàn để tiến hành truy vết và có biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Nếu F là người ngoại tỉnh thì đưa vào cơ sở thu dung điều trị covid mười chín của tỉnh.
Tòa nhà CT3 của Công ty Cổ phần Phát triển Fuji Bắc Giang, cơ sở sản xuất doanh nghiệp có trách nhiệm.
Đưa f không triệu chứng và mức độ nhẹ đi cách ly, điều trị, các trường hợp f còn lại.
Trung tâm y tế khu công nghiệp có trách nhiệm bố trí xe chuyên dụng để đưa F đi điều trị.
Nếu F là người trong tỉnh không có triệu chứng và mức độ nhẹ thì về địa phương nơi lưu trú cách ly.
Điều trị tự di chuyển bằng phương tiện cá nhân hoặc phương tiện do doanh nghiệp bố trí.
Trước khi về địa phương nơi lưu trú, người lao động phải ký cam kết với cơ sở sản xuất doanh nghiệp.
Về việc tuân thủ các điều kiện phòng chống dịch, tránh lây lan dịch bệnh trong quá trình di chuyển.
Các trường hợp F1 còn lại do doanh nghiệp bố trí nơi cách ly, theo dõi sức khỏe trong thời gian 5 ngày.
Và làm xét nghiệm ít nhất một lần vào ngày thứ năm, nếu âm tính thì được trở lại làm việc bình thường.